Từ chỗ là tâm dịch của cả nước, Đà Nẵng đã kiểm soát tốt tình hình.
Các cấp các ngành trên địa bàn thành phố đã chủ động đưa ra nhiều giải pháp.
Để đối phó với diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID mười chín.
Riêng đối với các cơ sở y tế, nơi tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao.
Quy trình khám chữa bệnh luôn được các đơn vị tuân thủ chặt chẽ.
Bảo đảm nghiêm ngặt và hiệu quả.
Chăm sóc người bệnh luôn là công việc vất vả vì chỉ được một người ở lại nội trú.
Nên gần một tuần nay, chị Phan Thị Kiều Vân luôn bận rộn lo cơm nước.
Hỗ trợ cho người nhà trong sinh hoạt cá nhân hàng ngày.
Mệt mỏi nhưng với chị Vân, đây là những điều cần thiết.
Trong thời điểm dịch bệnh vẫn còn những diễn biến khó lường.

đến nay dù tình hình dịch bệnh đã được khống chế
tuy nhiên đây vẫn là một giải pháp an toàn cho cả người bệnh
SARS-CoV-2 để phát hiện sớm và thực hiện cách ly để không.

Bệnh viện Đà Nẵng đã quyết định đưa hình thức khám chữa bệnh toàn diện.
bệnh viện đà nẵng đã quyết định đưa hình thức khám chữa bệnh toàn diện
Vẫn là một giải pháp an toàn cho cả người bệnh, người nhà bệnh nhân và.
Đội ngũ y bác sĩ. Bệnh viện đã triển khai khám toàn diện, tổ chức khám toàn diện thì cái vấn đề liên quan tới thông tin người nhà và đặc biệt đó là chúng tôi sẽ chăm sóc người nhà, người bệnh tại bệnh viện bằng những cái tâm của mình.
dù kinh nghiệm từ đợt dịch covid mười chín thứ hai
Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã thường xuyên tiến hành kiểm tra, đôn đốc các bệnh viện.
Các cơ sở y tế thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Đối với các cơ sở có biểu hiện lơ là chủ quan.
Sở Y tế sẽ xử lý triệt để, tránh tình trạng buông lỏng các quy định phòng dịch COVID-19.